Thưa quý vị và các bạn, Bộ Công Thương mời đấu giá hạn ngạch thuế quan nhập khẩu ô tô đã qua sử dụng.
Ngân hàng Nhà nước công bố đường dây nóng hỗ trợ người dân vay vốn tại 63 tỉnh thành.
Bất động sản nông nghiệp tăng giá bất chấp dịch COVID-19.
Đây là những nội dung sẽ được đề cập trong 5 phút nhịp sống kinh tế hôm nay.
Giá vàng thế giới đã ghi nhận mức tăng nhẹ khi sự sụt giảm của giá dầu thô Mỹ xuống mức thấp kỷ lục.
Khiến các tài sản rủi ro thất thế và đưa giới đầu tư tìm đến sự an toàn từ vàng.
Sau sự sụt giảm kỷ lục của giá dầu, giá vàng giao ngay đã tăng 0,5% lên 1.692,26 đô la Mỹ một ounce.
Giá vàng kỳ hạn cũng tăng 0,7% và khép phiên ở mức 1.711,2 usd một ounce.
Các chuyên gia đánh giá, giá vàng đang tăng nhẹ.
Trước những dự đoán cho rằng các biện pháp kích thích tiền tệ chưa từng có trên toàn cầu sẽ tiếp tục gia tăng.
Và biến động mang tính lịch sử trong ngành dầu mỏ cho thấy hoạt động kinh tế toàn cầu.
Vẫn còn lâu mới có thể phục hồi trở lại bình thường, dù nhiều nước đã bắt đầu mở cửa trở lại nền kinh tế.
Hiệp định EVFTA theo kế hoạch sẽ được Quốc hội xem xét phê chuẩn vào kỳ họp thứ 9, Quốc hội 14.
Với vai trò là cơ quan đầu mối, Bộ Công Thương khẳng định cùng với CPTPP.
EVFTA sẽ đem lại các lợi ích thiết thực cho doanh nghiệp và người dân.
Theo Bộ Công Thương, EVFTA dự kiến giúp tăng thêm khoảng 146.000 việc làm một năm.
Tập trung vào những ngành thâm hụt lao động và có tốc độ xuất khẩu cao sang thị trường EU.
Đồng thời, EVFTA còn có khả năng làm tăng tiền lương của người lao động.
thông qua việc thị trường sẽ hoạt động hiệu quả hơn và tác động lan tỏa về tiền lương từ các doanh nghiệp FDI.
Bộ Công Thương đã ký ban hành quyết định số 1156 về quy chế đấu giá hạn ngạch thuế quan nhập khẩu ô tô đã qua sử dụng năm 2023.
Theo cam kết tại Hiệp định.
CPTPP và thông báo mời tham gia đấu giá.
Theo đó, tài sản bán đấu giá là hạn ngạch thuế quan nhập khẩu 66 xe ô tô đã qua sử dụng.
Trong đó 33 xe ô tô có dung tích động cơ trên 3.000 cm khối.
Ô tô có dung tích động cơ từ 3.000 cm khối trở xuống.
Đối tượng được tham gia phải là doanh nghiệp đã được Bộ Công Thương cấp giấy phép kinh doanh nhập khẩu ô tô theo quy định của pháp luật.
Kết quả đấu giá của tất cả các thương nhân cùng với danh sách thương nhân chúng đấu giá.
Và lượng hạn ngạch được phân giao sẽ được công bố trên cổng thông tin điện tử của Bộ Công Thương.
Báo Công Thương, Báo Giao thông Vận tải chậm nhất 14 ngày kể từ ngày có kết quả đấu giá.
Hồ sơ gửi về bộ phận thường trực của Hội đồng đấu giá hạn ngạch thuế quan nhập khẩu ô tô đã qua sử dụng.
Năm 2020 tại Hiệp định CPTPP, Cục xuất nhập khẩu, Bộ Công Thương, 54 Hai Bà Trưng, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Bộ Công Thương sẽ tiếp nhận hồ sơ đăng ký tham gia đấu giá từ 8 giờ ngày 24 tháng 4.
Ngân hàng Nhà nước vừa công bố đường dây nóng tại 63 tỉnh thành hỗ trợ khách hàng khắc phục ảnh hưởng của COVID-19.
Thông qua các địa chỉ liên hệ này, người dân, doanh nghiệp và các hiệp hội trên địa bàn.
Có thể phản ánh những khó khăn, vướng mắc và đề xuất kiến nghị những vấn đề liên quan đến thông tư 01.
Của ngân hàng nhà nước về chính sách cơ cấu, miễn giảm lãi vay nhằm hỗ trợ khách hàng.
Ngân hàng nhà nước chi nhánh các địa phương sẽ có trách nhiệm tiếp nhận, xử lý kịp thời, triệt để các phản ánh, kiến nghị, đề xuất của doanh nghiệp, người dân qua đường dây nóng này.
Theo Tổng cục Hải quan, 15 ngày đầu tháng 4, kim ngạch xuất khẩu cả nước chỉ đạt gần 8,26 tỷ đô la Mỹ, giảm mạnh so với nửa cuối tháng 3.
Ở chiều nhập khẩu, kim ngạch cũng chỉ đạt hơn 9,5 tỷ usd. Như vậy, tính chung so với nửa cuối tháng 3, kim ngạch xuất nhập khẩu nửa đầu tháng 4 đã giảm khoảng 7 tỷ usd.
Một con số rất hiếm thấy trong hoạt động ngoại thương của nước ta.
Trong khi các phân khúc bất động sản khác đều chịu tác động lớn từ dịch bệnh, bất động sản công nghiệp lại đang có chỉ số tăng trưởng tích cực.
Hiện khu vực miền Bắc đang thu hút một lượng lớn các tập đoàn muốn đa dạng hóa cơ sở sản xuất tại châu Á.
Theo ghi nhận, giá đất trung bình năm 2020 đạt 99 usd một mét vuông trên một chu kỳ thuê, tăng 6,5% so với cùng kỳ năm trước.
Nhà xưởng xây sẵn vẫn giữ ở mức giá thuê ổn định, giao động từ 4 đến 5 đô la Mỹ một mét vuông.
Một tháng và đều có tỷ lệ lấp đầy cao.
Trong khi đó tại khu vực miền Nam, thị trường ghi nhận nhu cầu thuê tăng cao.
Giá đất trung bình đến nay đạt 101 usd trên một mét vuông trên một chu kỳ thuê, tăng 12,2% so với cùng kỳ năm trước.
Nhà xưởng xây sẵn có giá thuê giao động từ 3,5 đến 5 usd một mét vuông một tháng, tăng nhẹ ở Bình Dương, thành phố Hồ Chí Minh, Long An và giữ mức ổn định ở các tỉnh thành khác.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế sẽ gửi đến quý vị những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
Chương trình phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần, từ thứ hai đến thứ sáu.